Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì phiên xử cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang và các đồng phạm trong vụ việc thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm A H5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long được tiếp tục với phần xét hỏi.
Trả lời thẩm vấn của hội đồng xét xử, bị cáo Cao Minh Quang thừa nhận đã thiếu sót trong kiểm tra giám sát hợp đồng của công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế khai do tin tưởng cấp dưới nên bị cáo đã không kiểm tra khiến doanh nghiệp hưởng lợi trái phép hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Song bị cáo Quang cũng cho rằng đây không phải là lĩnh vực thuộc trách nhiệm của mình.
Trong khi đó, cấp dưới của bị cáo Cao Minh Quang là bị cáo Nguyễn Việt Hùng đã thừa nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát vì không chỉ đạo kiểm tra trực tiếp sổ sách kế toán, báo cáo tài chính và hạch toán số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Ngày hôm nay thì phiên tòa tiếp tục với phần thẩm vấn các bị cáo.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa đường dây hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và Quảng Bình với lãi suất 360% một năm.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Nhật Vi, chú tệ Bình Quý, Thăng Bình, Quảng Nam là đối tượng cầm đầu đường dây.
Theo điều tra của lực lượng công an, từ năm 2021 đến nay, Vi đã đăng thông tin qua mạng xã hội Facebook và Zalo để cho vay tiền dưới hình thức trả góp hàng ngày.
Vi đã sử dụng phần mềm mases quản lý hồ sơ vay trên điện thoại cá nhân.
Vi để quản lý. Và với hình thức như trên, Vi cùng các đối tượng đã cho 30 người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và Quảng Bình vay hơn 1 tỷ đồng với lãi suất từ 360% một năm đến 579,6% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hàng ngày Vi đã phân công cho một số đối tượng thu các khoản tiền góp của người vay ở Quảng Nam và phân công một số đối tượng khác thu tiền trên địa bàn Quảng Bình.
Khi người vay không trả tiền đúng hạn, các đối tượng sẽ điện thoại uy hiếp hoặc trực tiếp.
Đến nhà người vay dùng vũ khí nóng để đe dọa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Nhật Vi, điều tra mở rộng vụ án.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại ấp Hòa Nghĩa, xã Hòa Lộc, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre, đang có một nhóm đông các đối tượng tổ chức đánh bạc bằng hình thức là lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Thì phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bến Tre và công an huyện Mỏ Cày Bắc đã tiến hành kiểm tra địa điểm trên.
Mươi đối tượng cả nam lẫn nữ đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ một bộ lắc tài xỉu, đồng thời tạm giữ trên người số đối tượng này số tiền là 940 triệu đồng.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Mỏ Cây Bắc tiếp tục điều tra làm rõ.
Cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với 100% cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy, khu dân cư, tập trung kiểm tra kỹ các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, các cơ sở có quy mô lớn, tập trung đông người, có tính chất nguy hiểm, cháy nổ cao.
Đây là buổi kiểm tra về an toàn phòng cháy chữa cháy tại công ty kinh doanh dịch vụ nhà ở.
Sau nhiều đợt kiểm tra tập huấn, đến nay đơn vị này đã đáp ứng đủ các yêu cầu về việc lắp đặt bình chữa cháy, hệ thống báo cháy tại các tầng trong tòa nhà. Với chủ trương đường lối của ban đạo.